Đã hơn 2 tháng kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở miền đông của Ukraine.
Tình hình vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt dù Moscow và Kiev đã tiến hành nhiều cuộc đàm phán nhằm chấm dứt xung đột.
Trong một thông báo vừa đưa ra, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Các phái đoàn Nga và Ukraine vẫn hoạt động và quá trình đàm phán giữa hai bên vẫn tiếp diễn.
Trong cuộc đàm phán trực tiếp gần đây nhất giữa Nga và Ukraine diễn ra vào ngày 29 tháng 3.
Tại Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ. Trong khi trước đó thì hai bên cũng đã tiến hành ba vòng đàm phán trực tiếp.
Tại Belarus và một vòng đàm phán theo hình thức trực tuyến.
Khi được hỏi về khả năng các cuộc đàm phán trực tiếp tiếp theo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga cho biết.
Hiện chưa có thông tin về các hình thức khác của cuộc đàm phán.
Trong khi đó, trên thực địa, Moscow và Kiev tiếp tục đổ lỗi cho nhau vì hành lang nhân đạo sơ tán dân thường.
Bị mắc kẹt tại nhà máy thép Azovstal ở Mariupol đã đổ vỡ.
Phía Nga cho biết chính quyền Kiev một lần nữa làm gián đoạn hoạt động nhân đạo này.
tính đến hai mươi h ngày hai mươi năm tháng bốn không ai sử dụng hành lang nhân đạo được đề xuất
trong khi ukraine khẳng định hành lang nhân đạo không được thiết lập phù hợp và không hoạt động
Ukraine khẳng định hành lang nhân đạo không được thiết lập phù hợp và không hoạt động.